Ngành Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị trong năm học mới 2018-2019.
Phòng giáo dục 24 quận huyện phải lựa chọn các đơn vị cung cấp thực phẩm.
Bảo đảm đạt chuẩn an toàn cho bếp ăn tại các trường học.
Cụ thể, 100% đơn vị trường học tại 6 trên 24 quận huyện trên địa bàn thành phố gồm.
Quận 1, quận 3, quận 5, quận 8, quận 11, quận Tân Bình và quận Bình Thạnh.
Phải đảm bảo lựa chọn đơn vị cung cấp thực phẩm đạt tiêu chuẩn.
Chuỗi thực phẩm an toàn do Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố công nhận.
Hoặc đạt các chứng nhận về chất lượng sản phẩm như VietGAP, Global Gap.
Riêng các quận huyện còn lại, khuyến khích thực hiện theo nội dung trên.
Ngành giáo dục đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đề ra mục tiêu đến năm 2025.
Tất cả các bếp ăn trong trường học tại 24 quận huyện phải lấy nguồn thực phẩm đạt chuẩn theo quy định.